Trước thông tin về cơn bão số 9, hai hãng hàng không Vietnam Airlines và Jetstar Pacific đã điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi từ sân bay Cam Ranh, thành phố Nha Trang, Liên Khương, thành phố Đà Lạt.
Theo đó, Vietnam Airlines điều chỉnh giờ cất hạ cánh của 6 chuyến bay giữa Hà Nội, thành phố Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Nha Trang.
Còn Jetstar Pacific không khai thác hai chuyến bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Lạt.
Bên cạnh đó, hai hãng cũng khuyến nghị hành khách đang có kế hoạch đến và đi từ các thành phố Nha Trang, Đà Lạt, Buôn Ma Thuột và những sân bay ở khu vực phía Nam.
Trong thời gian này nên thường xuyên theo dõi thông tin để chủ động lịch trình.